Làm việc với đại diện các doanh nghiệp và các diễn giả tham dự diễn đàn cấp cao tầm nhìn và chiến lược phát triển đột phá trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư vào chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ hệ thống pháp luật của Việt Nam cho đến nay đã tương đối hoàn thiện, phù hợp với cam kết quốc tế.